Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Được đưa vào nội dung thảo luận tại chương trình kỳ họp thứ 7 đang diễn ra.
Trên cơ sở một luật sửa nhiều luật theo tính chất rút gọn, tránh rườm rà các thủ tục quy định.
Đối với luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi, bổ sung chung vào một số vấn đề như.
Bổ sung quy định dịch vụ phụ trợ bảo hiểm bao gồm tư vấn bảo hiểm, đánh giá rủi ro bảo hiểm.
Tính toán bảo hiểm, giám định tổn thất bảo hiểm, hỗ trợ giải quyết bồi thường bảo hiểm.
Để phù hợp với cam kết của Việt Nam khi tham gia hiệp định CPTPP.
Như vậy sẽ giúp các bên tham gia giảm thiểu rủi ro, hạn chế tổn thất.
Gian lận bảo hiểm, bảo vệ quyền lợi của người tham gia bảo hiểm.
Nội dung sửa đổi bổ sung luật sở hữu trí tuệ tập trung vào một số vấn đề như.
Sáng chế, chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu, bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Đây cũng là những nội dung được sửa đổi, bổ sung để phù hợp với các điều khoản trong hiệp định CPTPP.
Liên quan đến nghĩa vụ cung cấp thông tin cho chủ thể quyền của cơ quan hải quan trong thời hạn 30 ngày.
Kể từ ngày ra quyết định tạm dừng trong trường hợp chủ thể quyền không yêu cầu kiểm tra giám sát.
Nhưng yêu cầu làm thủ tục tạm dừng hải quan và đã thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ theo quy định.